Mới đây, khoa sơ sinh Bệnh viện Đa khoa Đức Giang đã tiếp nhận trẻ có tiền sử sinh non 34 tuần, cân nặng 1.900 g, do mẹ bị tiền sản giật, điều trị nhiễm khuẩn huyết, hạ đường huyết dai dẳng ở Bệnh viện Nhi Trung ương, mới ra viện 30 ngày.
Hiện, cháu bé đã được 80 ngày tuổi, tuổi hiệu chỉnh 45 ngày tuổi và đang được điều trị ngoại trú rối loạn chuyển hóa bẩm sinh do thiếu hụt L-carnitine tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Trước vào viện gần một ngày, trẻ xuất hiện nôn, không sốt, ăn kém hơn. Sau đó gia đình thấy trẻ ngủ nhiều hơn, khó đánh thức, không sốt, không ho, đi ngoài bình thường.
Khi trẻ vào viện ly bì, da tái, nhịp thở nhanh, có nhiều cơn ngừng thở dài, SPO2 70%, giảm trương lực cơ nặng, không sốt.
Sau khi thăm khám, các bác sĩ chẩn đoán trẻ bị nhiễm khuẩn huyết, sốc nhiễm khuẩn, suy hô hấp độ 3, hạ đường huyết, nghi ngờ đợt cấp tính của rối loạn chuyển hóa acid béo.
Ngay sau đó, trẻ đã được đặt nội khí quản.
Thở máy, bolus dịch, dùng thuốc vận mạch, kháng sinh nhịn ăn, chuyên đường nồng độ cao, theo dõi test đường mao mạch 3 giờ một lần, uống tiếp L-carnitine.
Qua các kết quả xét nghiệm cho thấy trẻ bị mắc cúm A, viêm phổi, suy chức năng gan, hạ đường máu.
Các xét nghiệm về chuyển hóa đều cao, trẻ xuất hiện sốt cao tăng dần sau 6 giờ vào viện.
Sau 24 giờ, trẻ tỉnh, trương lực cơ khá, trẻ được rút nội khí quản, tiếp tục thở máy không xâm nhập, dùng thuốc vận mạch sau 25 ngày.
Hiện tại, sau một tuần điều trị, trẻ vẫn thở máy không xâm nhập, các chỉ số thở đều thấp, tình trạng sốt đã giảm, các xét nghiệm về chuyển hóa đã tốt hơn.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Vũ Thị Thu Nga, trưởng khoa sơ sinh Bệnh viện Đa khoa Đức Giang cho biết, triệu chứng của bệnh rối loạn chuyển hóa axit béo thường gặp ở trẻ nhỏ, đôi khi gặp ở những người trưởng thành nhưng rất hiếm. Rất may, với trường hợp bệnh nhi kể trên, cháu bé đã được theo dõi rối loạn ngay sau sinh nên việc theo dõi.